Đoàn công tác của Bộ Công Thương đã đến kiểm tra tại nhà máy thủy điện Thượng Nhật.
Thuộc Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện Miền Trung Việt Nam.
Đây là nhà máy thủy điện có hành vi bất chấp an toàn vùng hạ du.
Cố tình không tuân thủ quy định điều tiết điều hành của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong việc xả nước trong hồ để phòng tránh thiên tai.
Phóng viên truyền hình Nhân dân hiện tại đang có mặt tại thủy điện Thượng Nhật.
Đây là nhà máy thủy điện mà trong cơn bão 13 vừa qua đã không tuân thủ.
Theo các chỉ đạo của trung ương và địa phương tích nước trái phép.
Gây ra những sự lo lắng cho người dân phía hạ du.
Và trong chiều hôm nay thì các đoàn công tác của Bộ Công Thương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến thị sát tại nhà máy và làm việc với chủ đầu tư.
Sẽ có những cái hình phạt thích đáng với những cái hành vi của các thủy điện.
Nhà máy thủy điện Thượng Nhật thuộc Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện Miền Trung Việt Nam.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho phép tích nước thử nghiệm trong 90 ngày.
Theo giấy phép này thì từ cuối tháng 3 năm 2000.
Lẽ ra cả năm van xả của thủy điện phải mở hoàn toàn, lòng hồ không được tích nước.
Vậy nhưng từ đó đến nay, chủ đầu tư vẫn tích nước phát điện.
Và trong chuỗi ngày mưa lũ vừa qua, Thủy điện Thượng Nhật vẫn cố tình giữ nước.
Khiến Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế phải cử lực lượng đến cưỡng chế.
Công ty cũng luôn luôn nghiêm chỉnh chấp hành tất cả các vấn đề về cái công tác đảm bảo an toàn cho công trình cũng như là thực hiện tuân thủ tất cả các cái nội dung công điện của tỉnh. Tuy nhiên, trong một số cái thời điểm mà công ty là sau khi nhận được các cái công điện thì công ty cũng phải đảm bảo được là cái vấn đề kiểm tra lại toàn bộ cái hệ thống an toàn của toàn bộ cái.
Sai phạm của thủy điện Thượng Nhật đã gây ra mối lo ngại lớn không chỉ cho chính quyền địa phương và các ngành liên quan.
Ngay sau khi bão tan, các đoàn công tác của Trung ương đã đến kiểm tra.
Yêu cầu thủy điện phải chấp hành nghiêm chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và các quy định về hoạt động thủy điện.
Tuy đã có sự chỉ đạo quyết liệt của từ tỉnh cho đến địa phương như thế.
Nhưng mà chủ đầu tư thực sự là chưa tuân thủ nghiêm các cái.
Chỉ đạo của các cơ quan chức năng tại địa phương.
Mặc dù sai phạm đã rõ nhưng làm việc với các đoàn, chủ đầu tư vẫn cố tình quanh co, báo cáo không trung thực.
Chính quyền địa phương đã công bố tất cả tài liệu chứng minh chủ đầu tư xem thường chỉ đạo của địa phương.
và sinh mạng người dân vùng hạ dù.
Một vài ngày tới, chủ đầu tư thủy điện Thượng Nhật có thể nhận những mức phạt tương ứng với hành vi vi phạm.
Nhưng trên hết vẫn cần một thái độ trung thực từ phía chủ đầu tư.
Có trung thực thì mới thấy sai để sửa, mới có trách nhiệm với cộng đồng.